Viện kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa đã kết luận về vụ án và đề nghị hình phạt đối với các bị cáo trong vụ án.
Trong đó bị cáo Đinh La Thăng bị đề nghị mức án từ 18 đến 19 năm tù.
Theo bản luận tội của Viện Kiểm sát, bị cáo Đinh La Thăng với chức trách là Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVN.
Đã có hành vi ký thỏa thuận hợp tác tham gia góp vốn với Hà Văn Thắm.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank nhưng không thông qua Hội đồng Quản trị.
Quyết định việc góp vốn khi biết rõ năng lực yếu kém của Ocean Bank.
Ký ban hành nghị quyết thực hiện các lần góp vốn, bổ sung vốn góp khi chưa được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ.
Không thực hiện theo yêu cầu của Bộ Tài chính để đảm bảo các điều kiện về góp vốn.
Hậu quả là toàn bộ số tiền 800 tỷ đồng của PVN đã bị mất hoàn toàn khi Ocean Bank kinh doanh thua lỗ.
Mất vốn chủ sở hữu và ngân hàng nhà nước phải mua lại ngân hàng Ocean Bank.